Luật quản lý thuế số 38 năm 2019 vừa được Quốc hội thông qua đã có những quy định cụ thể về các hành vi bị nghiêm cấm trong quản lý thuế.
Cụ thể tại điều 6 quy định các hành vi bị nghiêm cấm trong quản lý thuế như sau.
thông đồng, móc nối, bao che giữa người nộp thuế và công chức, cơ quan quản lý thuế để chuyển giá, trốn thuế, gây phiền hà sách nhiễu đối với người nộp thu.
Lợi dụng để chiếm đoạt hoặc sử dụng trái phép tiền thuế, cố tình không kê khai hoặc kê khai thuế không đầy đủ, kịp thời.
chính xác về số tiền thuế phải nộp, cản trở công chức quản lý thuế thi hành công vụ.
Ngoài ra còn cấm những hành vi sử dụng mã số thuế của người nộp thuế khác để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
hoặc cho người khác sử dụng mã số thuế của mình không đúng quy định của pháp luật.
bán hàng, cung cấp dịch vụ không xuất hóa đơn theo quy định của pháp luật, sử dụng hóa đơn không hợp pháp và sử dụng không hợp pháp hóa đơn.
Làm sai lệch, sử dụng sai mục đích, truy cập trái phép, phá hủy hệ thống thông tin về người nộp thuế.
Đối tượng áp dụng của luật gồm người nộp thuế, cơ quan quản lý thuế, công chức quản lý thuế bao gồm các công chức thuế.
công chức hải quan, cơ quan nhà nước, tổ chức, cá nhân khác có liên quan.